Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hải Phòng cho biết, đơn vị vừa bắt đối tượng Kiều Thúy Hằng sinh năm 1992.
Ở tổ 3 phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, có hành vi vận chuyển buôn bán hai cá thể gấu ngựa con thuộc loài quý hiếm.
Trước đó vào khoảng 19 h 15 phút ngày 9 tháng 1, Kiều Thúy Hằng gọi xe taxi và mang theo hai cá thể gấu ngựa nhốt trong lồng sắt.
Phía ngoài bọc bao tải dứa đến quán cà phê trên phố Lạch Tray giao cho khách.
Khi Hằng đang thực hiện giao dịch, các trinh sát phòng cảnh sát môi trường bất ngờ bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hằng khai nhận được người phụ nữ thuê vận chuyển hai cá thể gấu ngựa từ khu vực phường Đằng Giang đến quán cà phê.
Giao cho người phụ nữ cùng số tiền 50 triệu đồng.
Được biết, gấu ngựa thuộc nhóm động vật quý hiếm, nghiêm cấm khai thác sử dụng vì mục đích thương mại.
Hiện hai cá thể gấu ngựa đã được lực lượng chức năng bàn giao cho Trung tâm Cứu hộ Linh trưởng Vườn Quốc gia Cúc Phương chăm sóc.